Dự án xây dựng công trình kênh tưới tiêu Châu Bình thuộc dự án thủy lợi Bản Mồng có chiều dài gần 10 km, đi qua hai xã là Châu Bình và Yên Hợp, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An, được khởi công vào tháng 10 năm 2000.
Giá trị đầu tư là 160 tỷ đồng. Đến nay đơn vị thi công đã cơ bản hoàn thành việc đào kênh dẫn.
Tuy nhiên vừa qua do mưa lũ đã làm sạt lở mái tại một số vị trí với mức độ khá lớn. Hiện nay thì chủ đầu tư phối hợp với đơn vị liên quan đang khẩn trương khắc phục.
Dự án thủy lợi Bản Mồng có dung tích hồ chứa 235 triệu mét khối để cấp nước cho gần 19.000 hecta đất nông nghiệp và phục vụ phát triển công nghiệp, dân sinh, chăn nuôi cho các huyện phía Tây Bắc Nghệ An, đồng thời phát điện công suất 42 MW, cắt lũ cho hạ du sông Hiếu, cấp nước cho sông Cả về mùa kiệt.
Vừa qua do mưa lũ lớn đã xảy ra hiện tượng sạt lở mái tại một số vị trí với mức độ khá lớn. Nguyên nhân sạt lở là do nền đất tự nhiên mềm yếu và nước ngầm hai bên bờ kênh chảy ra.
Do kinh phí có hạn, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Cục Quản lý Xây dựng Công trình đã có ý kiến chỉ đạo xem xét gia cố trước các vị trí trọng yếu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An giao các đơn vị chức năng, ban quản lý dự án Bản Mồng phối hợp với ngành bảo hiểm giải quyết bảo hiểm tại những điểm sạt lở đất để sớm khắc phục, đảm bảo cho công trình vận hành theo đúng thiết kế.